Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, bão số 16 đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Lúc 4 giờ sáng ngày 26 tháng 12, tâm áp thấp nhiệt đới ở ngay trên vùng biển ven bờ Bạc Liêu, Cà Mau với sức gió mạnh nhất cấp 6, cấp 7, giật cấp.
Trong 12 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển chủ yếu theo hướng Tây, tốc độ di chuyển từ 15 đến 20 km một giờ.
Đến 16 h ngày 26 tháng 12, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 8,4 độ Vĩ Bắc, 103,8 độ Kinh Đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, từ 40 đến 50 km một giờ, giật cấp 8 và tiếp tục suy yếu thành một vùng áp thấp trên vịnh Thái Lan, sức gió giảm xuống dưới cấp 6.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, trong ngày 26 tháng 12, các tỉnh từ Bình Định đến Khánh Hòa tiếp tục có mưa to đến rất to.
Vùng biển các tỉnh từ Bà Rịa Vũng Tàu đến Cà Mau và trên đất liền các tỉnh Bạc Liêu và Cà Mau còn có gió giật cấp 6.
Ngoài ra do ảnh hưởng của hoàn lưu áp thấp nhiệt đới kết hợp với không khí lạnh, vùng biển từ Quảng Ngãi đến Bình Thuận, đảo Phú Quý có gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, rủi ro thiên tai cấp 3.
Khu vực Nam Bộ tiếp tục có mưa vừa, các tỉnh Nam Trung Bộ và Trung Trung Bộ có mưa to kéo dài từ 2 tới 3 ngày tới.
Từ đêm ngày 26 tháng 12, mưa vừa mưa to có khả năng mở rộng ra Bắc Trung Bộ và Bắc Bộ.
Dự báo chi tiết cho các khu vực ngày và đêm 26 tháng 12, phía Tây Bắc Bộ nhiều mây, ngày có mưa vài nơi, đêm có mưa rải rác, gió nhẹ, trời rét, có nơi rét đậm, rét hại.
Phía Đông Bắc Bộ nhiều mây, ngày có mưa vài nơi, đêm có mưa rải rác.
Các tỉnh Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế nhiều mây, có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to.
Riêng phía Bắc ngày có mưa vài nơi, gió Bắc đến Tây Bắc.
Cấp 2, cấp 3, trời rét.
Các tỉnh Đà Nẵng đến Bình Thuận nhiều mây, có mưa vừa, có nơi mưa to đến rất to, gió đông bắc cấp 3.